Tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Somrin, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vui mừng thăm chính thức Vương quốc Campuchia tươi đẹp đúng vào dịp năm hữu nghị Việt Nam Campuchia, Campuchia Việt Nam 2000.
Thông báo về kết quả hội đàm với Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn Thượng viện và Quốc hội Campuchia tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư Việt Nam Campuchia.
Phối hợp đẩy mạnh để sớm hoàn thành công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa hai nước.
Cũng như tiếp tục tạo điều kiện về cơ sở pháp lý giúp kiều dân Việt Nam tại Campuchia ổn định, yên tâm làm ăn sinh sống tại Campuchia.
Nhắc đến tình láng giềng và hữu nghị và truyền thống đoàn kết, ủng hộ và giúp đỡ lẫn nhau của hai dân tộc Việt Nam Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia nhấn mạnh nhân dân Campuchia không bao giờ quên sự hy sinh anh dũng của quân tình nguyện Việt Nam.
Giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi thảm họa diệt chủng, giúp dân tộc Campuchia hồi sinh và phát triển như ngày hôm nay.
Nhân dịp hai dân tộc đang vui mừng hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Hai bên nhất trí tích cực phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm sự kiện quan trọng này và nhấn mạnh đây sẽ là dịp để các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ hiểu đúng và có trách nhiệm gìn giữ mối quan hệ đoàn kết hữu nghị, truyền thống giữa hai nước.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã rời thủ đô Phnom Penh.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia theo lời mời của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen.
Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Thongloun Sisoulith, từ ngày 26 đến ngày 27 tháng.
4, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây là chuyến thăm chính thức nước Lào đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Dự kiến trong chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội đàm với Thủ tướng Thongloun Sisoulith.
Hai thủ tướng đồng chủ trì lễ phát động năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Chào Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit, hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Gặp Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Lào Phan Khăm Vi Pha Vanh.
Tiếp Chủ tịch Trung ương Hội hữu nghị Lào Việt Nam và tham dự một số hoạt động khác.
Chuyến thăm diễn ra vào thời điểm có ý nghĩa quan trọng khi hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào Việt Nam.
Đang tích cực chuẩn bị cho các hoạt động chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Lào Việt Nam.
Là hai nước láng giềng gần gũi, hai dân tộc Việt Nam và Lào từ lâu đã gắn bó keo.

Quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cay Sòn Phôm Vi Hản.
Chủ tịch Suphan Nuvong cùng hai đảng và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Ngày càng phát triển và vươn lên tầm cao mới.
Thời gian qua, quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Ngày càng gắn bó tin cậy, góp phần vào sự phát triển của mỗi nước.
Và việc gìn giữ hòa bình ở khu vực và trên thế giới.
Để chúng ta cùng nhau nhìn lại lịch sử.
Và quá trình phát triển của quan hệ hữu nghị đoàn kết đặc biệt Việt Lào.
Đã được gây dựng, gìn giữ và vun đắp bằng biết bao mồ hôi, công sức.
Và cả xương máu của rất nhiều thế hệ nhân dân hai nước.
Hợp tác quốc phòng an ninh và đối thoại ngày càng chặt chẽ.
Đi vào thực chất và đạt được nhiều kết quả tốt.
Góp phần bảo đảm ổn định chính trị, an ninh trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Công tác đào tạo đội ngũ cán bộ và nguồn nhân lực của Việt Nam.
Cho Lào ngày càng được tăng cường về số lượng, cải thiện cả về chất và lượng.
Tính đến thời điểm hiện tại, số lưu học sinh Lào đang có mặt học tập.
Tại Việt Nam là hơn 14.000 người, trong đó diện hiệp định là hơn 3.400 người.
Các trường đại học Việt Nam có những chương trình học bổng dành riêng cho sinh viên Lào.
Ví dụ như là đối với sinh viên tự túc, sinh viên mà tự phí.
Thì họ có thể miễn giảm học phí này, cấp chỗ ở miễn phí này.
Cho học tiếng Việt năm đầu khi mà dự bị là học.
Miễn phí.
Hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật có nhiều chuyển biến tích cực.
Ngày càng đa dạng và hiệu quả, chất lượng và hiệu quả các dự án đầu tư được nâng lên.
Hai bên chú trọng hơn trong việc phối hợp hướng dẫn kiểm tra.
Chủ động tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, tạo hành lang pháp lý đồng bộ.
Để thúc đẩy hợp tác kinh tế, đầu tư thương mại.
Hợp tác giữa các ban của Đảng, các bộ, ngành, ủy ban của Quốc hội.
Các đoàn thể địa phương của hai nước ngày càng được mở rộng, phong phú, cụ thể và thiết thực.
Thành ủy Cần Thơ vừa tổ chức hội nghị bàn giải pháp thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và giải pháp đẩy mạnh cải cách hành chính.
Cho lãnh đạo cán bộ chủ chốt thành phố.
Đồng chí Trần Quốc Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy chủ trì hội nghị.
Đại diện lãnh đạo các cơ quan trung ương.
Và hơn 600 cán bộ chủ chốt thành phố đã đến dự.
Theo đánh giá của Thành ủy Cần Thơ, qua 5 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Và năm đầu tiên thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, công tác xây dựng Đảng.
Của Đảng bộ thành phố có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhận thức của đa số cán bộ đảng viên đối với công tác xây dựng Đảng được nâng lên.
Dân chủ được mở rộng, nội bộ đoàn kết thống nhất, tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống từng bước được ngăn chặn, đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp của thành phố.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm, năng lực lãnh đạo điều hành, đổi mới phong cách làm việc.
Sâu sát cơ sở, giữ gìn đạo đức lối sống của bản thân và gia đình, giữ nghiêm kỷ cương kỷ luật của Đảng.
Công tác tự phê bình và phê bình được thực hiện thường xuyên, đi vào nề nếp.
Nhiều vụ việc tham nhũng được xử lý nghiêm minh, một số tổ chức Đảng từ yếu kém đã vươn lên trong sạch.
Vững mạnh, công tác đánh giá quản lý cán bộ được đổi mới. Trên cơ sở kết quả đạt được.
Hội nghị nhằm tạo sự thống nhất cao về ý chí quyết tâm, xác định trách nhiệm của các đồng chí lãnh đạo.
Chủ chốt các ngành, các cấp, từ đó gương mẫu, tự giác thực hiện và chỉ đạo tổ chức thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Trung ương 4 cũng như đẩy mạnh công tác cải cách hành chính của thành phố.
Ngày càng hiệu quả trên mỗi cương vị công tác tại địa phương và đơn vị mình.
Như thông tin chúng tôi đã cập nhật, vụ sạt lở đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tuyến sông Vàm Nao.
Nhánh sông Hậu, ấp Mỹ Hội, xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khiến 106 căn nhà.
Và một nhà máy xay sát phải di rời khẩn cấp, một trường tiểu học buộc phải đóng cửa.
Sáu căn nhà chìm xuống sông, hàng tỷ đồng của bà con bỗng nhiên mất trắng.
Đến thời điểm hiện tại, nguyên nhân của vụ việc vẫn đang được nghiên cứu.
Tuy nhiên, các nhà khoa học và quản lý đã xác định.
Một số nguyên nhân chủ yếu có thể gây ra vụ sạt lở.
Nguyên nhân xảy ra vụ việc là do yếu tố tự nhiên nhiều hơn.
với việc hợp lưu giữa hai dòng sông tạo ra hồ xoáy.
Tuyến hợp lưu giữa sông Vàm Nao và sông Hậu đã tạo nên các dòng chảy xoáy bất thường.
Tác động lên đường bờ, tạo mái dốc thẳng đứng.
Trên bờ sông lại có nhiều công trình kiên cố, trường học, nhà máy, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chợ, tăng yếu tố tải trọng tác động.
Phần nữa, nền đất đang chịu tải bị xoáy làm mất ổn định.
Nên diễn biến sạt lở thời gian tới là khả năng rất cao.

Dẫn đến tình trạng sạt lở tại bờ sông Vàm Nao những ngày qua là hình thái các đoạn sông tại khu vực thuộc dạng cua cong.
Toàn như mọi năm về trước thì tốt mà sự nó có sự cố xảy ra như tiếp tục như đây là thì người dân thì tốn kém rất nhiều nữa.
Theo nhận định ban đầu của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Nam, cá chết là do virus gây bệnh hoại tử thần kinh.
Nhưng kết quả xét nghiệm cho thấy âm tính với virus trên.
Trước tình hình đó, chiều ngày 25 tháng 4, tri cục đã cử cán bộ xuống để lấy mẫu cá chết.
Và nước tiếp tục gửi cho cơ quan thú y vùng 4 để xét nghiệm tổng thể tìm ra được nguyên nhân cá chết.
Vừa rồi, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Quảng Nam có phối hợp với lại cơ quan chức năng và Ủy ban nhân dân xã Tam Phú.
Tiến hành kiểm tra cái tình hình cá, có lấy mẫu để kiểm tra cái bệnh VNN là cái bệnh gây hoại tử thần kinh trên cá chẽm.
Tuy nhiên hai cái mẫu kiểm tra thì cho kết quả âm tính với cái bệnh này.
Vì vậy hôm nay chúng tôi tiếp tục để lấy mẫu tăng cường và tiếp tục gửi cơ quan thú y vùng 4.
Để kiểm tra cái chỉ tiêu này và một số cái chỉ tiêu mầm bệnh khác.
Để xác định cái nguyên nhân gây bệnh và sớm có cái thông báo cho bà con để bà con được yên tâm.
Nếu tình trạng cá chết còn tiếp diễn thì năm nay nguy cơ mất trắng vụ cá chẽm là điều khó tránh khỏi.
Với người dân nuôi cá lồng bè trên sông Trường Giang.
Vì vậy, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Quảng Nam cần sớm làm rõ nguyên nhân cá chết.
Từ đó hướng dẫn giúp cho bà con ở xã Tam Phú biết cách chăm sóc để cá nuôi trong lồng bè trên sông Trường Giang.
Tránh được dịch bệnh, phát triển tốt và mang lại hiệu quả kinh tế cao.
thưa các bạn
Thưa quý vị.
Liên tiếp các vụ xâm hại tình dục trẻ em được đưa ra ánh sáng trong thời gian gần đây đang khiến dư luận bức xúc.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em đang có chiều hướng gia tăng, biến thể ở nhiều đối tượng và lứa tuổi khác nhau.
Đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt và đồng bộ của toàn xã hội.
Số lượng các địa phương xảy ra nạn xâm hại tình dục trẻ em cũng đang tăng lên.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Tính từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn huyện Sìn Hồ đã xảy ra 12 vụ xâm hại tình dục trẻ em.
Theo đại diện cơ quan chức năng Sìn Hồ, các đối tượng xâm hại tình dục trẻ em phần lớn là những người thân, người quen như cha đẻ, thầy cô giáo.
Nguyên nhân trước hết bởi nạn nhân là người dưới 16 tuổi, chưa hiểu biết, chưa phát triển đầy đủ về thể chất và trí tuệ, khả năng nhận thức về xã hội và pháp luật còn hạn chế.
Vì vậy trong nhiều vụ án, trẻ không ý thức được việc mình đã bị xâm hại.
Để kể với cha mẹ, thầy cô giáo hay trực tiếp tố cáo tội phạm. Thực ra thì mình vẫn cứ xem nhẹ, vẫn cứ xem nhẹ.
Đó và vẫn cứ hay là xem thông tin truyền hình rồi là xem báo thôi, vẫn còn cứ nghĩ là cái việc đấy còn lâu mới xảy ra đối với trên địa bàn của mình. Đấy, nên là kể cả cấp ủy chính quyền cũng như là bản thân là vai trò là người mẹ, đấy, rồi là cộng đồng xã hội, người bố và các thành viên trong gia đình vẫn còn xem nhẹ cái vấn đề bảo vệ trẻ em.
Sự thiếu quyết liệt của chính quyền địa phương và sự im lặng của chính người thân các em đang khiến vấn đề xâm hại tình dục trẻ em trở nên nghiêm trọng.
Và nếu chính quyền và bản thân gia đình các em vẫn im lặng thì sẽ còn thêm nhiều em bé phải chịu đựng nỗi đau đớn về thể xác và sự dày vò.

Như thế này thì cương quyết là phải tố giác các đối tượng đến cơ quan công an để điều tra làm rõ.
Và xã hội tôi đề nghị là các cấp các ngành và các cái đoàn thể xã hội là phải cực liệt lên án với cái loại tội phạm này.
Và nhất là các cái cơ quan có trách nhiệm cùng phối hợp và nghiêm túc.
Thực trạng xâm hại tình dục trẻ em tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu và các địa phương trên cả nước trong thời gian gần đây thực sự đáng báo động.
Các cấp các ngành cần đồng bộ vào cuộc tuyên truyền và cảnh báo, đồng thời xử lý nghiêm các hành vi xâm hại tình dục trẻ em.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ chuyển hệ thống phòng thủ tên lửa THAAD tới Hàn Quốc.
Nghị viện châu Âu xem xét tước quyền miễn trừ của bà Le Pen.
Truyền thông Hàn Quốc hôm nay đưa tin, quân đội Mỹ vừa bắt đầu chuyển các bộ phận của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Đoạn cuối THAAD tới địa điểm theo kế hoạch tại Hàn Quốc, trong bối cảnh căng thẳng đang leo thang liên quan tới chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Các xe tải chở các bộ phận của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD đã vào tới khu vực trước kia từng là một sân gôn ở Seongju.
Ở khu vực phía nam Hàn Quốc.
Tuy nhiên, quan chức Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cũng như giới chức quân đội Mỹ đến nay vẫn chưa xác nhận thông tin này.
Mỹ đã bắt đầu di chuyển những bộ phận đầu tiên trong hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối tới lãnh thổ Hàn Quốc hồi đầu tháng 3 vừa qua.
Sau khi Triều Tiên tiến hành thử 4 quả tên lửa đạn đạo.
Trước đó, Mỹ và Hàn Quốc nhất trí triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tân tiến này nhằm phản ứng trước các mối đe dọa từ Triều Tiên.
Tuy nhiên, phía Trung Quốc cho rằng việc triển khai này không giúp ích nhiều trong việc ngăn chặn Triều Tiên, mà thậm chí còn có thể gây bất ổn cho tình hình an ninh khu vực.
Trong khi đó, Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE bày tỏ thất vọng với sự chậm trễ trong việc thực thi các thỏa thuận Minsk tại Ukraine.
Phát biểu sau cuộc gặp vừa diễn ra tại Moscow với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov, Tổng thư ký OSCE Lamberto Zannier nhấn mạnh tiến độ thực thi các thỏa thuận Minsk diễn ra chậm dẫn đến thất vọng.
Theo ông Janier, các cam kết thực hiện những thỏa thuận này thuộc về các bên xung đột.
OSCE và Nga cần hỗ trợ tiến trình này. Ngày 23 tháng 4 vừa qua, một thành viên trong phái bộ quan sát viên quốc tế của OSCE đã thiệt mạng và hai người khác.
trong khi đó tổ chức an ninh và hợp tác châu âu osce bày tỏ thất vọng với sự chậm trễ trong việc thực thi các thỏa thuận minsk
Đều kêu gọi cử tri dồn phiếu cho ông Emmanuel Macron để ngăn chặn kịp thời nguy cơ tư tưởng cực hữu bao trùm nước Pháp.
Dường như các điểm trong tranh cử trước đây như việc làm, kinh tế, an ninh hay gắn kết Liên minh châu Âu EU không còn nhiều sức ảnh hưởng như vòng 1, thì giờ đây.
Cực hữu được coi là có ý nghĩa quyết định trong vòng hai cuộc bầu cử tổng thống Pháp.
Một câu hỏi được đặt ra là liệu nước Pháp có đạt được sự đoàn kết mạnh mẽ như 15 năm trước không?
Khi mà giờ đây chính sách của phe cực hữu dưới sự lãnh đạo của bà Le Pen mềm mỏng hơn và bối cảnh châu Âu và nước Pháp cũng tạo lợi thế tăng điểm cho cực hữu hơn.
Điều nguy hiểm là nhiều người không để ý đến rằng chính bà Marine Le Pen đã có thể vào được đến vòng 2, rằng cực hữu đã có mặt trong vòng 2 một cuộc bầu cử tổng thống.
Tôi cho rằng cần phải nghiêm túc và gấp rút huy động cử tri bỏ những lá phiếu hữu ích cho ông Macron, lãnh đạo phong trào tiến bước.
Trong số đó chắc chắn sẽ có tôi.
Không ngần ngại chút nào khi thừa nhận rằng tôi thấy mình có bổn phận bỏ phiếu cho ông Macron.
Tiếp sau vòng một cuộc bầu cử, giới phân tích Pháp đang giải mã nhiều chỉ số quan trọng.
Đáng chú ý, cử tri ở nhiều vùng nông thôn đã bầu cho ứng cử viên cực hữu, trong khi cử tri ở các khu dân cư trung và cao cấp.
Đã bỏ phiếu cho ông Macron.
Với sự ủng hộ mạnh mẽ từ chính giới, rõ ràng là ông Macron đang có lợi thế so với bà Le Pen trước khi hai người bước vào cuộc quyết đấu cuối cùng.
Trong khi đó, Nghị viện châu Âu được cho là sẽ bắt đầu tiến trình tước quyền miễn trừ đối với ứng cử viên cực hữu Marine Le Pen trong ngày hôm nay.
Do cáo buộc bà này đã sử dụng sai mục đích các khoản quỹ của Liên minh châu Âu.
Các thẩm phán Pháp đã yêu cầu Nghị viện châu Âu tước quyền miễn trừ của bà.
Nhằm cho phép họ điều tra kỹ càng hơn về các cáo buộc bà này lạm dụng các khoản quỹ để chi trả cho những người ủng hộ đảng của bà.
Hai quan chức Nghị viện châu Âu cho biết một thông báo sẽ được đưa ra tại buổi họp toàn thể tại Bruxelles vào chiều nay.
Bà Le Pen có thể sẽ bị triệu tập tới Nghị viện châu Âu sớm nhất vào tuần tới nhằm đưa ra lời giải thích về vụ việc này.
Tuy vậy, bà có thể sẽ không đến vì vòng 2 cuộc bầu cử Tổng thống Pháp dự kiến được tổ chức vào hôm 7 tháng 5.
Hiện tại, bà Le Pen vốn chủ trương chống người nhập cư và hờ hững với EU.
Cùng ông Emmanuel Macron theo đường lối trung lập là hai ứng cử viên cuối cùng lọt vào vòng hai bầu cử tổng thống Pháp.